Thưa quý vị và các bạn, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã và đang tác động đến mọi mặt của đời sống.
Mở ra nhiều cơ hội, song cũng đặt ra muôn vàn thách thức, nhất là đối với hoạt động nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ.
Thực tế cho thấy, nhiều nghiên cứu công nghệ mới có tính ứng dụng cao nhưng vẫn gặp khó trong việc kết nối với thị trường.
Chương trình hôm nay, mời quý vị cùng đến với Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam để cùng tìm hiểu thêm về thực tế này.
Những năm gần đây, việc triển khai các nhiệm vụ nghiên cứu khoa học và công nghệ, ứng dụng kết quả nghiên cứu.
Đặc biệt là hoạt động chuyển giao công nghệ từ kết quả của các nhiệm vụ nghiên cứu tại Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã và đang góp phần tạo ra sự chuyển biến rõ rệt về năng suất, chất lượng và hiệu quả trong sản xuất, nâng cao năng lực cạnh tranh của các sản phẩm hàng hóa. Kết quả nghiên cứu hay một cái sản phẩm của một đề tài nghiên cứu để mà.
Đưa vào ứng dụng trong cuộc sống thì đòi hỏi cái sự tham gia của rất là nhiều bên, ví dụ như là các nhà nghiên cứu phát triển công nghệ, doanh nghiệp, nhà quản lý, rồi là người dân sử dụng. Có rất là nhiều vấn đề trong đấy thì làm sao mà chúng ta có thể thích nghi được với cả cái hoàn cảnh mới, cũng như là chúng ta khai thác được các cái công nghệ mới để mà đặc biệt là trong cái bối cảnh này thì cái việc mà ứng dụng khoa học công nghệ vào trong cuộc sống nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều.
Tại buổi tọa đàm truyền thông và chuyển giao công nghệ trong bối cảnh cách mạng 4.0 được tổ chức vừa qua cho thấy.
Liên tục trong 3 năm trở lại đây, viện luôn được cấp lượng văn bằng sở hữu trí tuệ lớn nhất cả nước với số lượng trung bình 50 bằng một năm.
Ngoài ra, mỗi năm, Viện Hàn lâm có 10 công nghệ chuyển giao cho doanh nghiệp.
Theo hình thức thương mại hóa kết quả nghiên cứu và số lượng tăng lên hàng năm.

Là nhà khoa học có nhiều đề tài nghiên cứu về dược liệu cho doanh nghiệp để phát triển thành sản phẩm.
Thạc sĩ Trâm đã chia sẻ kinh nghiệm tại tọa đàm việc kết hợp các công nghệ mới trong bào chế dược liệu.
Đã được chuyển giao cho doanh nghiệp sản xuất thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Theo nguyên lý đa đích trong dự án công nghệ bào chế thực phẩm chức năng nguồn gốc thảo dược dạng nano.
Theo đó, dược liệu sau khi chiết được hoạt chất thu được dịch chiết thảo dược.
Cho lên men hoặc sử dụng enzyme để chuyển hóa các dược chất, tăng hàm lượng dược chất.
Giúp tinh chế hoạt chất dễ dàng, thu được hỗn hợp tinh chất thảo dược.
Sau đó, nano hóa bằng công nghệ sinh học với chất mang là chitosan.
Chúng tôi thì ứng dụng công nghệ nano sinh học là mô phỏng những cái cấu trúc sinh học.
Mà đã tế bào mình đã từng sử dụng cái cấu trúc đó để hấp thu những cái hoạt chất ngoại lai hay là hoạt chất kém tan trong cơ thể. Thì cái công nghệ này chúng tôi đã sử dụng cái chất mang là polymer thiên nhiên là chitosan. Cái chitosan này rất thân thiện với cơ thể và ngoài ra nó cũng có tác dụng.
Nhất định trong một số cái bệnh chuyển hóa. Thì từ đó chúng tôi tận dụng được cả hoạt tính của chất mang cũng như.
Trong dự án công nghệ bào chế thực phẩm chức năng nguồn gốc thảo dược dạng nano.
Thạc sĩ Trâm cho biết đã chiết xuất thành công chất flavonoid.
Từ lá sen để nano hóa, làm nguyên liệu chuyển giao cho doanh nghiệp sản xuất sản phẩm.
MP Seno giảm béo giảm mỡ máu.
Với những doanh nghiệp vừa và nhỏ như chúng tôi thì rất khó để có đủ nguồn nhân lực trình độ cao.
Cũng như là cơ sở vật chất để có thể tự nghiên cứu và phát triển sản phẩm.
Vì vậy là chúng tôi chọn hướng là hợp tác chuyển giao những đề tài nghiên cứu.
Của Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam và trong đó bước đầu là nhận chuyển giao.
Hai nguồn nguyên liệu nano dây thìa canh và nano lá sen của nhà khoa học Bá Thị Trâm.
Để đưa ra ngoài thị trường.
Chị đã chủ động khép kín tất cả các quy trình sản xuất để đưa ra những thành phẩm cuối cùng.
Vì vậy kiểm soát chất lượng qua tất cả các khâu để đem đến đảm bảo được cái chất lượng cuối cùng.
Trên từng cái hộp sản phẩm.
Mô hình này sẽ giúp các doanh nghiệp tiết kiệm thời gian, công sức, chi phí nghiên cứu.
Cũng như là đưa được những cái trí tuệ và tâm huyết của cái nhà khoa học.
Đưa ứng dụng được vào thực tế cuộc sống và mang lại cho họ một cái nguồn thu bền vững.
Để có thể tiếp tục tái đầu tư phát triển những công nghệ mới.
Trong hoạt động nghiên cứu khoa học, công tác chuyển giao công nghệ đóng vai trò quan trọng.
Là một trong những tiêu chí quan trọng đánh giá hiệu quả hoạt động.
Của các cơ sở nghiên cứu và năng lực đổi mới sáng tạo của quốc gia.
Với tiềm lực khoa học và công nghệ thể hiện qua số lượng và chất lượng công bố quốc tế.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã từng bước hoàn thiện mô hình.
Chính sách quản lý nhằm tạo điều kiện cho các nhà khoa học.
Các nhà quản lý của các viện trực thuộc thuận lợi trong công tác phối hợp.
Chuyển giao công nghệ, tạo động lực sáng tạo, nâng cao hiệu quả hoạt động khoa học và công nghệ của viện.
Nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia và đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong cái thời gian này thì viện cũng đã là quan tâm để phát triển những cái mà viện có thế mạnh.
Ví dụ như là công nghệ sinh học thì phải tăng cường cái ứng dụng hơn nữa trong cái phục vụ với đời sống.
Thứ hai là cái hướng mà công nghệ thông tin điện tử chế tạo thì cũng tiếp tục phát triển.
Để tạo ra những cái sản phẩm mà nó rất là gần gũi với cái người sử dụng trong cái thời đặc biệt.
Thời kỳ Covid này thì phải đảm bảo nhanh và rẻ.
Thực tế cho thấy, nhờ những chính sách hỗ trợ thiết thực, những năm gần đây.
Các sản phẩm và dịch vụ khoa học và công nghệ của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã dần dịch chuyển trên nhu cầu thực sự của sản xuất kinh doanh.
Nhất là trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Đây sẽ vừa là cơ hội cho các nhà khoa học chứng minh hiệu quả của các nghiên cứu của mình.
So với các sản phẩm quốc tế, vừa là thách thức khi nhu cầu cũng như yêu cầu.
Về các sản phẩm khoa học công nghệ ngày một lớn, đáp ứng tiến độ đặt ra của doanh nghiệp.
Đây là hệ thiết bị hạ tầng cao không, một sản phẩm của đề án khoa học công nghệ cấp nhà nước.
Về nghiên cứu tiếp cận công nghệ sử dụng khinh khí cầu thả ở tầng bình lưu.
Tích hợp công nghệ trạm thu phát thông tin để giám sát, dẫn đường, tìm kiếm cứu hộ.
Và đo đạc thông số vật lý môi trường tầng khí quyển do Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Hồng Quang.
Công tác tại Trung tâm Tin học và Tính toán, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam thực hiện.
Với sản phẩm này, đề tài đã đánh dấu lần đầu tiên Việt Nam có thể sản xuất được thiết bị thám không.
Hướng tới chủ động thay thế các thiết bị nhập ngoại, tiết kiệm chi phí hoạt động cho các đài khí tượng trong nước. Đầu tiên, ứng dụng vào chuyện thu thập dữ liệu khí tượng thủy văn, tức là hàng.
Tâm dự báo Khí tượng Thủy văn họ thả bóng lên và đo đạc cái không khí trên thì dự báo bão, dự báo gió mưa, rồi dự báo cả khí hậu là năm sau nó sẽ như thế nào ra sao.
Thiết bị mà chúng tôi đã được tiếp cận thì cho thấy rằng là về độ chính xác, về phép đo cũng như là về công nghệ.
Thì thiết bị có khá nhiều điểm vượt trội so với cái thiết bị hiện đại của chúng ta đang dùng kể cả trên thế giới.
Ví dụ như thiết bị 8.0 là không bị ảnh hưởng bởi cái sự nhiễu.
Nhiễu sóng, nhiễu sóng tần số vô tuyến điện là không bị nhiễu.
Thứ hai là đối với cái điều kiện có thể điều khiển bóng vào trong cái điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Thí dụ như là bão hoặc là giông tố.
Thì đấy là một trong những cái ưu việt hiện tại các thiết bị khác không có.
Vừa qua, Trung tâm Tin học và Tính toán đã chuyển giao 10 bộ thiết bị thám không.
và đưa vào thử nghiệm tại đài khí tượng cao không từ đầu tháng 10.
Đem theo thiết bị điện tử để đo nhiệt độ, áp suất, độ ẩm không khí, ghi nhận dữ liệu phục vụ công tác dự báo thời tiết. Thì hiện tại trong cái giai đoạn thử nghiệm ấy, thì là trung tâm đang chia sẻ cùng với bên chúng tôi số liệu thì chúng tôi có được phép để mà vào trích xuất để mà nghiên cứu và thấy.
Rằng là cái số liệu ấy, tôi nghĩ là trong tương lai nếu khi có sự chuyển giao thực tế đấy để áp dụng cho toàn mạng lưới khí tượng cao không thì cái việc này.
Việc chia sẻ bây giờ là gần như là cho toàn bộ, kể cả người dân cũng có thể sử dụng được.
Nhu cầu của ai như thế nào thì cái thiết bị này, cái đề tài này lại đáp ứng được.
Là chúng ta thích trích xuất, chúng ta mong muốn trích xuất cái số liệu ra theo dạng nào thì đều có thể được.
Và không phụ thuộc giống như chúng ta đang phụ thuộc vào quốc tế về những cái thiết bị mà nhập khẩu.
Nghiên cứu cái công nghệ thông tin, sử dụng cái bóng.
Khinh khí cầu để mà truyền dẫn tin thì cái này là cái lĩnh vực mà thế giới cũng phát triển rồi.
Và ở Việt Nam thì cũng đang ứng dụng hàng ngày là Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn.
Thì thường ngày là phải thả cái kinh khí cầu, cái bóng để mà đo các cái thông số ở trên khí tượng cao không.
Thì việc mà làm chủ cái công nghệ này của trung tâm tin học tính toán.
Thì cũng đã mở ra cái hướng là chúng ta chủ động được ở trong nước.
Về cái công nghệ này để mà cung cấp cho.
Không những mà Tổng cục Khí tượng Thủy văn mà còn cho các lĩnh vực tìm kiếm cứu nạn khác của bên Bộ Quốc phòng.
Làm chủ công nghệ này, nhóm nghiên cứu còn phát triển thêm hệ thống dự báo đường bay.
Quản lý thông tin mạng lưới xây dựng thành phố thông minh.
Những hệ thiết bị truyền tin mặt đất có thể nhận các cảnh báo về bão.
Ảnh hưởng đến khu vực, từ đó ứng dụng phòng chống thiên tai cảnh báo lũ quét.
Sạt lở đất, cháy rừng trong mùa mưa bão. Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã và đang góp.
quá nhiều việc để làm và quá ít thời gian để tiếp cận tin tưởng vào những công nghệ mới

Hiện tại, có không ít đề tài sau khi được nghiệm thu với kết quả xuất sắc.
Nhưng để có thương mại hóa, các chủ nhiệm đề tài thường phải chủ động tìm kiếm đối tác.
Để chuyển giao, kết hợp triển khai.
Thực tế này đã khiến cho nhiều kết quả nghiên cứu mặc dù tính khả thi khá cao.
Nhưng chưa được ứng dụng nhiều, không được sản xuất, kiểm chứng kết quả nghiên cứu.
Giúp đề tài hoàn thiện hơn.
Về tính thực tiễn và giá trị. Ngược lại, các doanh nghiệp phải mất nhiều thời gian.
Tìm kiếm công nghệ thích hợp để giải quyết các vấn đề của sản xuất.
Đây chính là nút thắt đối với việc phát triển, sử dụng các sản phẩm khoa học.
Của các nhà khoa học Việt Nam, khuyến khích việc nghiên cứu, sử dụng công nghệ.
Của các viện nghiên cứu, nhà khoa học.
Vì một mình nhà khoa học thì chỉ có nghiên cứu thôi thì là tròn trách nhiệm rồi.
Thế còn để muốn phát triển cái kết quả nghiên cứu ấy thành sản phẩm.
Thì phải có sự tham gia của doanh nghiệp.
Và người ta có doanh nghiệp có tiềm lực cũng như là có cái lộ trình phát triển.
Cái sản phẩm theo từng giai đoạn một thì lúc ấy mới đến tay người sử dụng.
Mặc dù còn một số bất cập đến từ nhiều phía, tuy nhiên không thể phủ nhận.
Những năm qua, công tác chuyển giao công nghệ của các nhà khoa học.
Tại nhiều viện, trường trong cả nước đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Với việc hàng loạt các sản phẩm được thương mại hóa.
Nhiều nghiên cứu ứng dụng công nghệ lõi đã phục vụ thiết thực.
Các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, nhất là trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thông qua phóng sự tại Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam cho thấy.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã và đang góp phần thúc đẩy hoạt động.
Chuyển giao công nghệ tại các viện, trường.
Tuy nhiên, trước nhu cầu sở hữu các công nghệ hiện đại của doanh nghiệp.
Bên cạnh những khó khăn đến từ phía cơ chế chính sách cần khắc phục.
Đòi hỏi các nhà khoa học cũng cần định hướng các nghiên cứu của mình.
Để phục vụ phát triển kinh tế xã hội tốt hơn.
Đồng thời góp phần thúc đẩy ứng dụng khoa học và công nghệ tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, để bảo quản thực phẩm.
Người ta đã và đang sử dụng nhiều phương pháp khác nhau.
Một trong số đó là sử dụng plasma lạnh.
Phương pháp này cho phép bảo quản thực phẩm nhanh và hiệu quả.
Ít ảnh hưởng đến chất lượng.
trong phần tiếp tục
Tiếp theo, mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về công nghệ này tại Viện Công nghệ VinIT.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc chương trình Khoa học và Đời sống của chúng tôi hôm nay.
Quý vị quan tâm có thể xem lại chương trình tại địa chỉ nhândântv vn.
Đây là hệ thống tủ bảo quản nông sản sử dụng công nghệ plasma lạnh.
Do các nhà khoa học ở Viện Công nghệ VinIT nghiên cứu phát triển.
Nhóm nghiên cứu cho biết đã thực hiện hàng loạt thí nghiệm với nhiều tác nhân sinh học.
Cho thấy luồng khí plasma sinh ra sẽ bắn phá thành tế bào của nấm mốc, vi khuẩn.
Tạo ra các gốc oxy hóa bậc cao để phá vỡ các liên kết giữa các thành phần trong tế bào vi khuẩn.
Virus nấm mốc, loại bỏ toàn bộ hệ vi sinh và các chất hóa học bám trên nông sản thực phẩm.
Chỉ cần từ khoảng 1 đến 3 phút tác dụng với các cái luồng khí ion từ dòng plasma của chúng tôi.
Thì hầu hết các vi sinh vật kiểm định đều chết.
chỉ cần từ khoảng một đến ba phút tác dụng với các lùi khí ion từ dòng plasma của chúng tôi

Công nghệ như là phun hóa chất hay thậm chí là xử lý bằng tia phóng xạ thì cái giá thành của chúng tôi nhỏ hơn hẳn, rất thấp.
Do các đầu plasma được nhóm nghiên cứu thiết kế sử dụng các nguồn điện cao áp.
Nhằm cho khả năng phóng điện trực tiếp để sinh ra nguồn khí ion ở điều kiện nhiệt độ thường, áp suất khí quyển.
Luồng khí ion sẽ đi tới được các ngóc ngách, là tác nhân trực tiếp tiêu diệt vi khuẩn trên bề mặt hoa quả.
Cái đầu plasma của mình thiết kế.
Thì là nó có các cái chi tiết đặc biệt, chẳng hạn như là các cái đường dẫn khí.
Cũng như là các thiết kế các cái kiểu dáng của cái điện cực để mục đích làm sao để tạo ra được cái dòng ion plasma thổi ra.
Thì nó sẽ có hiệu quả cao nhất và cái lượng khí nó thổi ra được nhiều nhất để tác động lên trực tiếp lên hoa quả thực phẩm.
Cái nguồn khí ion này thì trong nó là trực tiếp là lấy từ không khí mà.
Nên là trong không khí thì có như là nitơ, oxy, đó là các thành phần.
Cơ bản của không khí, thì từ đó mình ion hóa không khí đi.
Thì tạo ra các thành phần như là khí ion như là OH trừ hay là NOx.
Như là các thành phần như là O2, O3 kích thích, các phần tử kích thích ở trạng thái kích thích đó mà.
Thì các phần tử này nó có tác động là có tính oxy hóa mạnh.
Thì chính cái hoạt tính này mà giúp cho nó có tác dụng diệt vi khuẩn virus cao.
Theo các chuyên gia.
Việc ứng dụng công nghệ plasma lạnh.
Để xử lý nông sản thực phẩm có thể làm sạch bề mặt nông sản thực phẩm, chống lại các tác nhân gây bệnh.
Bao gồm cả các loại vi khuẩn đa kháng phổ biến, không làm biến đổi tính chất, mùi vị, cấu trúc của nông sản thực phẩm.
Vì vậy, hệ thống tủ bảo quản nông sản sử dụng công nghệ plasma lạnh.
Có thể coi là một trong những giải pháp khả thi thực hiện công việc này.
Chúng tôi hoàn toàn có thể làm chủ được không chỉ công nghệ.
Mà làm chủ được từ khâu thiết kế chế tạo cho tới thử nghiệm.
Và sản xuất những cái hệ thống máy móc, trang thiết bị dùng cho bảo quản, xử lý bảo quản nông sản thực phẩm.
Mình sẽ càng phải cải tiến thêm để cho nó có hiệu quả diệt khuẩn trên diện rộng rộng hơn, khoảng cách.
Khoảng cách từ bề mặt hoa quả thực phẩm cho tới đầu plasma cũng có thể tăng hơn.
Từ đó thì mình có thể làm tạo ra được cái không gian mà để cho hoa quả thực phẩm nó di.
Di chuyển qua với cái lượng lớn hơn thì lúc đó là mình có thể tăng được năng suất của cái giàn xử lý hoa quả thực phẩm.
Nhưng mà với công nghệ hiện tại thì mình đã có thể làm những cái dàn mà nó di động qua rồi.
Hiện tại, để giảm thiểu tác động của nhiệt độ cao đến chất lượng, dinh dưỡng và tránh khả năng thay đổi cấu trúc vật lý.
Hóa học dẫn đến biến đổi mùi vị của thực phẩm.
Người ta thường ưu tiên sử dụng các phương pháp bảo quản ở nhiệt độ thường hay chiếu xạ gamma, chiếu xạ beta.
Xung điện trường, siêu âm, ozone, tia cực tím, áp suất cao.
Tuy nhiên, các biện pháp này đều có nhược điểm là chi phí đầu tư cao và ít ứng dụng được trên các sản phẩm rắn như rau quả, thịt cá.
Và đây cũng là cơ hội phát triển cho phương pháp bảo quản plasma lạnh.
Khi dòng plasma lạnh sử dụng năng lượng điện thấp, hệ thống hoàn toàn có khả năng phát triển trên quy mô công nghiệp.